Giá trị gia tăng bằng phương thức điện tử là 5.288, đạt tỷ lệ 94,7% số doanh nghiệp thuộc diện được hoàn thuế. Tổng số tiền đã giải quyết hoàn là hơn 44.074 tỷ đồng. Đến cuối tháng 5 năm 2019, 5.288 doanh nghiệp đã tham gia hoàn thuế điện tử, đạt tỷ lệ 94.
Số hồ sơ tiếp nhận là 10.027 hồ sơ, đạt tỷ lệ 96.
Tổng số hồ sơ hệ thống đã giải quyết hoàn là 7.260 hồ sơ, với tổng số tiền đã giải quyết hoàn là hơn 44.074 tỷ đồng.
Ngành kinh doanh này đã đạt tốc độ tăng trưởng cao, trong khi đó nguồn thu thuế từ mảng này vẫn luôn nằm trong bí mật.
Đánh giá từ giới phân tích cho thấy, Việt Nam đang phải giải quyết nhiều vấn đề phát sinh với sự phát triển của nền kinh tế số.
Như vấn đề về pháp lý, an toàn tấn công mạng, đảm bảo quyền riêng tư của người dùng và đặc biệt là việc quản lý thuế.
Những người kinh doanh đó họ chưa thực hiện nghiêm túc cái đăng ký nộp thuế với cơ quan thuế, dù rằng là cơ quan thuế đã nhắc nhở nhưng mà số người đăng ký nộp thuế chưa nhiều.
Hai nữa là gì? Khi cái quản lý thanh toán thì đương nhiên nhiều dịch vụ lớn thì người ta thanh toán qua hàng.
Có thể thanh toán qua các cái ngân hàng thương mại, nhưng cũng có thể qua các cái ví dụ như là những cái thiết bị trả tín dụng khác, nó khác với lại ngân hàng truyền thống.
Tuy nhiên, cái việc kết nối thông tin, chia sẻ thông tin để đảm bảo cơ quan thuế nắm được tất cả các giao dịch đó, chuyển tiền đó là chưa có được triệt để.
tổng cục thuế đang nghiên cứu để có tham gia
Có tham mưu đề xuất hoàn thiện hệ thống chính sách thuế đối với thương mại điện tử xuyên biên giới.
Trong đó sẽ xây dựng quy định cụ thể phân loại sản phẩm trong giao dịch thương mại điện tử là các sản phẩm đặc thù chưa được phân loại rõ trong chính sách thuế thương mại doanh nghiệp, giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Đặc biệt, sẽ đề xuất quy định rõ hơn về cơ sở thường trú và các nhân cư trú đối với các trường hợp thực hiện thương mại điện tử, làm cơ sở xác định nghĩa vụ thuế phù hợp với thông lệ quốc tế.
Điều quan trọng là các cơ quan quản lý chọn cách ứng xử với vấn đề này như thế nào để Việt Nam hoàn toàn có thể khuyến khích phát triển kinh tế số để bắt kịp với xu hướng của thế giới.
Chắc chắn là cái thời đại kinh tế số nó sẽ bùng nổ và quan trọng nhất là cái luật quản lý thuế là anh phải sát theo cái nền kinh tế số hiện nay.
Chúng ta đang ở cuộc cách mạng lần thứ tư và hiện nay không chỉ là kinh doanh bằng mặt bằng kinh doanh mà họ kinh doanh trên nền tảng số, kinh doanh online.
Thế do vậy mà cái thuế là anh cũng phải sát theo cái việc mà thực tế của mặt thị trường về kinh doanh số.
Thu thuế thương mại, dịch vụ xuyên biên giới là thách thức của hầu hết các quốc gia hiện nay.
Hơn nữa, khi xác định được mức thuế phù hợp với các hoạt động thương mại và dịch vụ xuyên biên giới thì việc đánh thuế có căn cứ rõ ràng, minh bạch.
Nên dù có thể cao hơn các hoạt động khác thì các doanh nghiệp trên nếu họ nhìn thấy lợi nhuận tốt, họ vẫn chấp nhận và tham gia vào thị trường Việt Nam. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây. Chúng tôi rất mong.